Việc kè khẩn cấp chân bờ sông hay kè mỏ hàn vẫn chỉ là biện pháp tạm thời nên về lâu dài rất cần sự vào cuộc của các cơ quan chức năng để sớm có biện pháp thiết thực hơn cho bà con tại các khu vực ven đê bị sạt lở an tâm sinh sống, ổn định sản xuất khi mùa mưa bão đang đến gần.
Thưa quý vị, thời gian qua do khó khăn về nguồn vốn trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn, nhiều công trình giao thông đã bị ảnh hưởng.
Một số tuyến đường phải cắt giảm quy mô, thi công kéo dài gây ảnh hưởng đến tiến độ và cuộc sống của người dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân. Tuyến đường từ cầu Hát Giang đi ngã ba rẽ vào xã Văn Học là dự án giao thông trọng điểm của huyện Na Rì trong những năm vừa qua. Được khởi công từ năm 2010, đến nay công trình này đã cơ bản hoàn thành và đưa vào sử dụng. Mặc dù có chiều dài hơn 1,8 km nhưng mất đến gần 7 năm thi công, nhiều lần điều chỉnh tổng vốn đầu tư từ 67,4 tỷ.
Đồng lên thành 84,5 tỷ đồng. Nguyên nhân được xác định là do mỗi năm chỉ bố trí vốn được rất ít nên dẫn tới công trình kéo dài, tăng tổng mức đầu tư do trượt giá, chi phí để đảm bảo giao thông và nhân công tăng cao so với dự toán ban đầu.
Đa phần là các cái công việc chính của nhà thầu là thi công đúng theo các cái quy chuẩn quy định.
Tuy nhiên là trong quá trình thi công thì nó cũng có những cái mà nó sơ suất nhỏ, không mấy cái thời gian kéo dài quá.
Cho nên là có những cái hạng mục mà.
Chưa được hoàn thiện mà xe cộ nó đi vào nó cũng làm gây hỏng.
Trong quá trình thực hiện thi công thì công trình này, cái thứ nhất là vốn cấp cho dự án thì chưa được kịp thời.
Trong quá trình giải phóng mặt bằng, các cái thủ tục giải phóng mặt bằng luôn luôn thay đổi.
Vì vậy là kéo dài dự án ra là chủ yếu là cái thực hiện giải phóng mặt bằng là quá lâu.
Cũng do thiếu kinh phí nên nhiều hạng mục của công trình này đã phải cắt giảm.
Quá trình thi công kéo dài, trong khi đó đây là tuyến đường vừa thi công vừa khai thác nên rất dễ dẫn đến một số hạng mục phụ trợ bị hư hỏng.
Thực tế tại hiện trường cho thấy dù chưa nghiệm thu nhưng một số vị trí rãnh thoát nước dọc hai bên đường đã bị hư hỏng, nứt vỡ.
Chúng tôi chỉ đạo các nhà thầu khắc phục, đã chỉ đạo các thầu trước khi bàn giao nghiệm thu được khắc phục lại toàn bộ tất cả các cái chi tiết nhỏ như là một số tấm đan nắp cống.
Khắc phục lại hoàn thành đúng.
Theo khối lượng được phê duyệt để đưa vào nghiệm thu, đưa vào sử dụng.
Ngoài khó khăn về vốn thì hiện nay tại Bắc Kạn, việc cắt giảm đầu tư công cho các dự án giao thông cũng đang khiến các dự án thêm khó khăn.
Như tỉnh lộ 258B từ huyện Ba Bể đi Bắc Nẵm, đây là tuyến đường có ý nghĩa rất quan trọng đối với quá trình phát triển kinh tế của hai huyện này.
Tuy nhiên do khó khăn về vốn nên dự án hiện nay đã phải tạm ngừng thực hiện.
Ngoài các dự án trên, trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn còn một số.
Tuyến đường khác cũng đang trong tình trạng chờ vốn để tiếp tục thực hiện.
Trong phần tin quốc tế, Nga lên án Mỹ không kích đoàn xe quân đội Syri.
EU phạt Facebook do thiếu trung thực trong thương vụ mua lại WhatsApp.
Thưa quý vị, tại cuộc họp các quan chức cao cấp.
ASEAN Trung Quốc, gọi tắt là SOM ASEAN Trung Quốc lần thứ 23 diễn ra vào ngày hôm qua.
Về thực hiện DOC nhằm kiểm điểm tình hình hợp tác trên tất cả lĩnh vực về chính trị.
An ninh, kinh tế, văn hóa xã hội và giao lưu nhân dân.
Đồng thời đề ra một số định hướng hợp tác cụ thể giữa ASEAN và Trung Quốc trong giai đoạn tới.
Tại cuộc họp, hai bên khẳng định hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư tiếp tục là nền tảng quan hệ.
Cam kết thúc đẩy hợp tác hai bên thông qua việc triển khai hiệu quả kế hoạch hành động.
Và sớm hoàn tất các thủ tục nâng cấp khu vực tự do thương mại ASEAN Trung Quốc.
Hai bên cũng nhất trí thực hiện cam kết của lãnh đạo cấp cao về mục tiêu đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt 1.000 tỷ đô la.
Và tổng mức đầu tư đạt 150 tỷ đô la vào năm 2020.
Trung Quốc khẳng định hỗ trợ ASEAN triển khai tầm nhìn cộng đồng 2025 và các mục tiêu về thu hẹp khoảng cách phát triển.
Xây dựng cơ sở hạ tầng, tăng cường kết nối và hội nhập khu vực.
Nhất là việc thông qua tận dụng hiệu quả các quỹ hợp tác giữa hai bên và nguồn vốn hỗ trợ của Ngân hàng Đầu tư Hạ tầng châu Á.
Về quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Trung Quốc, các nước khẳng định cần tăng cường liên kết khu vực và xác định các ưu tiên chung.
Theo đó, ASEAN đề nghị Trung Quốc tiếp tục hỗ trợ phát triển các doanh nghiệp vừa, nhỏ và siêu nhỏ, xây dựng cơ sở hạ tầng và phát triển bền vững.
Hôm qua, Thứ trưởng Ngoại giao Nga cho rằng vụ không kích của liên quân do Mỹ đứng đầu nhằm vào lực lượng ủng hộ chính phủ Syria là hoàn toàn không thể chấp nhận được và vi phạm chủ quyền của quốc gia Trung Đông này.
Phát biểu tại Geneva, Thụy Sĩ, Thứ trưởng Ngoại giao Nga, ông Gatilov cho rằng hành động của liên quân do Mỹ đứng đầu nhằm vào đoàn xe quân đội Syria gây ảnh hưởng tới dân thường và điều này không thể chấp nhận được.
Ông cũng cho rằng bất kỳ hành động quân sự nào làm gia tăng căng thẳng tình hình tại Syri đều ảnh hưởng đến tiến trình chính trị, giải quyết cuộc nội chiến kéo dài tại quốc gia này.
Trước đó, vào khoảng lúc 16 giờ 30 phút theo giờ địa phương ngày 18 tháng 5, Liên quân quốc tế do Mỹ đứng đầu đã tấn công vào một trong những căn cứ quân sự ở miền nam Syria, giáp với biên giới Jordan và Iraq, khiến 8 người thiệt mạng.
Theo các quan chức của Mỹ, cuộc không kích này xảy ra sau khi đoàn xe của quân đội Syri không có phản ứng nào trước những cảnh báo của liên quân.
Nhằm ngăn đoàn xe này tiến về vị trí nơi lực lượng do Mỹ dẫn đầu đang hoạt động.
Hội đồng Đối ngoại Liên minh châu Âu EU vừa thông qua các kế hoạch về an ninh và quốc phòng trong khuôn khổ chiến lược toàn cầu của EU.
Đồng thời nhất trí xúc tiến thành lập một sở chỉ huy quân sự chung để điều phối các nhiệm vụ không trực tiếp tham chiến.
Tại cuộc họp báo sau hội nghị, đại diện cấp cao EU phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại, bà Federica Mogherini cho biết.
Các bộ trưởng quốc phòng EU đã thống nhất cải thiện cơ cấu.
Của chính sách chung về an ninh quốc phòng và quản lý khủng hoảng, đặc biệt là công tác triển khai xây dựng một sở chỉ huy quân sự của khối.
Sở chỉ huy quân sự này là một bộ phận thuộc cơ quan đối ngoại châu Âu, có chức năng phụ trách các nhiệm vụ không trực tiếp tham chiến.
Tại một số quốc gia như Mali, Somalia hay Cộng hòa Trung Phi.
Bà Mogherini cho rằng vẫn cần thời gian vài ngày xử lý các văn bản quy phạm pháp luật để cơ quan trên chính thức được thành lập.
Kế hoạch hành động quốc phòng của Ủy ban châu Âu cũng sẽ chú trọng nghiên cứu các công cụ tài chính phù hợp với hoạt động hợp tác.
Phát triển năng lực quốc phòng châu Âu và tiếp thu các tiến bộ về khoa học công nghệ.
Cũng trong ngày hôm qua, Quốc hội Hy Lạp thông qua gói thắt chặt chi tiêu mới mà chính phủ nước này hy vọng sẽ bảo đảm.
Một cam kết kéo dài thời gian thanh toán khoản nợ và cung cấp các khoản vay mới từ các chủ nợ Liên minh châu Âu EU và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF trong tháng này.
Với 153 phiếu thuận và 128 phiếu chống, Quốc hội Hy Lạp đã thông qua gói thắt chặt chi tiêu có trị giá lên tới 4,9 tỷ euro.
bao gồm các khoản cắt giảm lương hưu và tăng thuế trong giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Tuy nhiên, song song với việc thắt chặt chi tiêu, chính phủ Hy Lạp cũng sẽ áp dụng nhiều biện pháp hỗ trợ người nghèo như trợ cấp thuê nhà và y tế.
Với việc đạt được sự nhất trí về gói biện pháp mới này, Hy Lạp sẽ bước vào một giai đoạn ổn định và phục hồi.
Mà nền kinh tế trì trệ từ nhiều năm qua.
Ủy ban châu Âu EC đã đưa ra mức phạt 110 triệu euro đối với công ty cung cấp dịch vụ mạng xã hội Facebook.
Do cung cấp những thông tin không chính xác trong vụ điều tra của Liên minh châu Âu EU liên quan tới việc Facebook mua lại ứng dụng di động WhatsApp.
Một thành viên thuộc Ủy ban châu Âu tuyên bố quyết định phạt Facebook là một tín hiệu mạnh mẽ đối với các doanh nghiệp.
Và chỉ ra rằng các doanh nghiệp phải tôn trọng tất cả các quy định của EU.
Trong đó có việc bắt buộc phải cung cấp thông tin chính xác.
Năm 2014, Ủy ban châu Âu đã quan tâm đến giao dịch thâu tóm ứng dụng tin nhắn WhatsApp của Facebook.
Và bắt đầu xem xét khả năng công ty này sẽ kết hợp các tài khoản của người sử dụng Facebook với các tài khoản của người sử dụng WhatsApp.
Khi đó, Facebook đã cam đoan rằng hãng chưa đủ khả năng thực hiện việc kết nối trên một cách tự động về mặt kỹ thuật.
Tuy nhiên, tháng 8 vừa qua, WhatsApp đã thông báo khả năng liên kết số điện thoại của khách hàng của mình.
Với thông tin cá nhân của họ trên tài khoản Facebook.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.